Tỉnh ủy An Giang, Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng thân tộc của cố Chủ tịch Tôn Đức Thắng và đông đảo người dân đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày mất của ông.
Lễ kỷ niệm đã diễn ra tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Các đại biểu đã thành kính dâng hương tưởng nhớ công lao của Chủ tịch Tôn Đức Thắng đối với đất nước và quê hương.
Sinh ra và trưởng thành tại thành phố Long Xuyên, sớm giác ngộ cách mạng, Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã tham gia cách mạng, hiến dâng trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc trong suốt hơn 70 năm.
Hàng năm, tỉnh An Giang đều tổ chức lễ tưởng niệm ngày mất Chủ tịch Tôn Đức Thắng nhằm thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Cũng là dịp để các thế hệ hôm nay và mai sau tiếp tục phấn đấu, ra sức thi đua học tập, lao động sản xuất, cùng nhau xây dựng quê hương An Giang và đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.